Do vậy, chị Châu không chung sống với Nam nữa. Vào ngày 2 tháng 11, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, nhớ lại việc chị Châu có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác, đối tượng đã phóng hỏa sát hại hai mẹ con nạn nhân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can trong đường dây mua bán trái phép hóa đơn điện tử, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức với doanh số hóa đơn điện tử đã bán đặc biệt lớn lên trên 25.000 tỷ đồng.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng đã mua 228 công ty có người đại diện theo pháp luật đều sử dụng giấy tờ giả, địa chỉ ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, thiết lập mạng lưới trên 400 người có nhiệm vụ tìm kiếm các đơn vị có nhu cầu mua để bán hóa đơn giá trị gia tăng điện tử.
Các đối tượng đã bán hóa đơn cho nhiều đơn vị doanh nghiệp với doanh số trên 25 tỷ đồng.
Xác định thiệt hại về thuế là trên 2.500 tỷ đồng, thu giữ 228 con dấu của các doanh nghiệp.
Bán hóa đơn và 32 con dấu giả, phong tỏa hai tài khoản với số tiền trên 27 tỷ đồng.
Vào ngày hôm qua mùng 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Tuân, sinh năm 1996, trú tại huyện Tràng Định về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuân khai nhận biết gia đình nạn nhân đi làm xa không có nhà nên đã cậy cửa.
Đột nhập vào nhà lục tủ lấy trộm 1.120 nhân dân tệ rồi mang đi đổi được 3.500.000 đồng.
Số tiền trộm cắp được, đối tượng mua ma túy để sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Tràng Định đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Và phần cuối của bản tin nhanh sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Chân.
Thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Phạm Văn Thiện, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 21 trên 22, ngõ dốc, khu 3, thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
đối tượng này cao một m bảy mươi năm và có nội dung
Và có nốt ruồi trên sống mũi cách đầu mắt trái 2 cm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.